Thì chỉ có một mình xe buýt nhanh đi mà một làn đường rất là to. Theo Đại úy Trần Như Thanh, đội cảnh sát giao thông số 7 khẳng định, thực hiện nghiêm kế hoạch, đội cảnh sát giao thông số 7 sẽ bố trí lực lượng kiên quyết xử lý các vi phạm.
Trong nhiều khung giờ tại các nút giao thông cắt với đường Lê Văn Lương.
Thời gian qua thì anh em đã vừa công tác nhắc nhở tuyên truyền.
Những người dân để họ thực hiện đúng.
Nhưng mặt khác, với một số trường hợp họ không chấp hành mà còn họ vi phạm nhiều lần.
Thì tổ công tác tiến hành lập biên bản theo đúng quy định.
Tính đến 3 giờ chiều ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Toàn thành phố xử lý 76 trường hợp vi phạm đi không đúng phần đường, làn đường quy định.
Trong đó có 48 trường hợp phương tiện đi vào làn đường BRT.
Với mức xử phạt từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng với xe máy vi phạm.
Và từ 800.000 đồng đến 1.200.000 đồng với ô tô vi phạm.
Hầu hết chủ các phương tiện bị xử lý trong sáng nay đều nhận ra lỗi của mình và sẵn sàng nộp phạt.
Hy vọng rằng mức phạt này cũng như các biện pháp nghiêm của các lực lượng chức năng.
Sẽ giảm thiểu việc các phương tiện đi vào làn đường riêng.
Cho xe buýt nhanh BRT. Từ năm 2010 đến nay, trên Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra 13 vụ cháy tàu vỏ gỗ.
Trong 2 tháng đầu năm 2017 đã xảy ra hai vụ.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã có chủ trương đến năm 2030 sẽ dừng đóng tàu du lịch vỏ gỗ.
Tiến tới chấm dứt hoạt động kinh doanh chủng loại tàu này.
Vụ cháy tàu QN 2071 là vụ cháy tàu vỏ gỗ thứ hai kể từ đầu năm tới nay.
Trước đó là vụ cháy tàu du lịch vỏ gỗ.
Mang tên Ánh Dương QN 3598 trên Vịnh Hạ Long, Quảng Ninh vào sáng ngày 10 tháng 1.
Cả hai tàu xảy ra cháy đều là tàu du lịch vỏ gỗ hoán cải.
Theo chủ trương của tỉnh Quảng Ninh từ năm 2010 trở lại đây.
Từ năm 2010 đến nay, đã có 13 vụ cháy tàu vỏ gỗ hoán cải.
Khiến tỉnh Quảng Ninh phải cân nhắc lại chủ trương này.
Nếu mà kiểm soát cái quy trình này chặt chẽ.
Thì cái việc mà hoán cải tàu cũng như là đóng mới tàu du lịch.
Sẽ đảm bảo.
Điều kiện để hoạt động.
Tuy nhiên là trong quá trình khai thác.
Thì có thể.
Không loại trừ cái việc mà chủ tàu.
Có thể là tự ý.
Bổ sung thêm những trang thiết bị.
Những cái vật liệu.
Để đáp ứng cái nhu cầu phục vụ khách.
Theo những người có kinh nghiệm lâu năm.
Làm nghề đóng và kinh doanh tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Cách hoán cải tàu hiện nay không bảo đảm đủ an toàn.
Thực chất chỉ là cách để.
chú ý tàu du lịch vỏ gỗ
đủ tàu lách luật
Kéo dài độ tuổi khai thác.
Về bản chất.
Những con tàu này vẫn là tàu vỏ gỗ.
Phần cách âm, cách nhiệt làm bằng vật liệu dễ cháy.
Cộng thêm hệ thống điện cũ nát.
Nên nguy cơ chập cháy rất cao.
Trong thời gian vừa qua thì.
Chúng tôi thấy nổi lên.
Đó là nguyên nhân cháy do hệ thống điện và thiết bị điện.
Đối với các cái tàu du lịch vỏ gỗ.
Thì hệ thống điện và thiết bị điện.
Được trang bị và lắp đặt.
Đi sát với lại.
Các cái nấp gỗ.
Và các cái lớp vật liệu.
Trang trí nội thất.
Và đi toàn bộ.
Tới các cái phòng, các buồng làm việc.
Trên các tàu du lịch.
Cho nên là khi xảy ra sự cố hệ thống điện.
Thiết bị điện thì cái nguy cơ cháy.
Và cháy lan ra toàn bộ tàu là rất lớn.
Mục tiêu Quảng Ninh đang thực hiện.
Là giảm số lượng đội tàu.
Tiến tới xóa bỏ tàu vỏ gỗ.
Và xóa bỏ mô hình tàu du lịch nghỉ đêm.
Trên Vịnh Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đang dành nhiều chế độ ưu tiên.
Khuyến khích các chủ tàu vỏ gỗ trên Vịnh Hạ Long.
Đăng ký đóng mới, thay thế bằng tàu vỏ thép.
Theo thiết kế được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Trong phần tin quốc tế.
Tổng thống Mỹ bãi bỏ các quy định chống tham nhũng.
Hàn Quốc mở rộng điều tra lãnh đạo Samsung.
Với cáo buộc hối lộ.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ngày hôm nay đã nhóm họp tại Bỉ.
Để tập trung thảo luận biện pháp đối phó.
Với các thách thức toàn cầu.
Chia sẻ công bằng gánh nặng chi tiêu quốc phòng.
Cuộc chiến chống khủng bố.
Và các mối đe dọa xuất phát từ Trung Đông và Bắc Phi.
Phát biểu trong cuộc họp báo trước hội nghị.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg nhấn mạnh.
Tổ chức được thành lập dựa trên mối liên kết.
Giữa Bắc Mỹ và châu Âu.
Cho đến thời điểm này, liên minh đã trải qua.
Những lúc thăng trầm nhất, không bị chia rẽ.
Và luôn sát cánh bảo vệ lẫn nhau.
Tại hội nghị lần này, các bộ trưởng quốc phòng.
Tiếp tục tái khẳng định tầm quan trọng bền vững.
Của mối quan hệ quân sự xuyên Đại Tây Dương.
Theo ông Stoltenberg, NATO đã tích cực đối phó.
Và nỗ lực thích ứng với các thách thức toàn cầu.
Hội nghị sẽ kéo dài đến ngày 16 tháng 2.
Dự kiến NATO sẽ tiếp tục đưa ra.
Các quyết định theo đúng đường lối.
Đã được xác định tại hội nghị thượng đỉnh.
Ở Vassava của Ba Lan.
Đó là triển khai bốn tiểu đoàn tác chiến đa quốc gia.
Tại sườn phía đông của khối.
Nhằm tăng cường sức mạnh gian đe.
Và phòng thủ của liên minh.
Nato cũng tăng cường khả năng đón đầu.
Và hành động trước các cuộc khủng hoảng.
Tại biên giới phía Nam.
Để giữ gìn sự ổn định của khối.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký.
Ban hành luật vô hiệu hóa.
Các quy định chống tham nhũng.
Vốn bị giới công nghiệp dầu mỏ.
Phản đối mạnh mẽ.
Động thái này diễn ra sau khi.
Các lãnh đạo của ngành năng lượng.
Đã tiến hành một loạt cuộc vận động.
Để phản đối các quy định trên.
Và cho rằng nó gây bất lợi.
Cho các công ty Mỹ trước các đối thủ.
Trên toàn cầu.
Phát biểu tại phòng bầu dục.
Với sự có mặt của Chủ tịch Hạ viện.
Paul Ryan và Chủ tịch Ủy ban Tài chính.
Thuộc Hạ viện Jess Hensarling.
Tổng thống Donald Trump cho rằng.
Nghị quyết chung số 41 bác bỏ.
Các quy định của Ủy ban chứng khoán.
Và giao dịch Mỹ đối với các công ty năng lượng.
Đây là một lễ ký quan trọng.
Và có ý nghĩa rất lớn.
Các quy định chống tham nhũng mà Tổng thống Donald Trump.
Vừa ký luật vô hiệu hóa.
Vốn do Ủy ban Giao dịch và Chứng khoán Mỹ thiết lập.
Theo đạo luật bảo vệ người tiêu dùng.
Và cải cách hành chính năm hai nghìn mười.
Là bộ các quy định được xây dựng.
Sau cuộc khủng hoảng tài chính.
Nhà Trắng khẳng định rằng.
Các quy định của Ủy ban giao dịch chứng khoán Mỹ.
Sẽ tạo ra gánh nặng chi phí vô lý.
Lên các công ty năng lượng của nước này.
Ngoài ra, các doanh nghiệp của Mỹ.
Có thể phải đối mặt với những bất lợi.
Trong trường hợp các đối thủ nước ngoài của họ.
Không phải tuân thủ các quy định tương tự này.
Mối quan hệ vốn không mấy êm đẹp.
Giữa Venezuela và Mỹ.
Nay lại càng thêm căng thẳng.
Sau khi Washington ra lệnh trừng phạt.
Đối với Phó Tổng thống Venezuela.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Đã lên tiếng phản đối hành động này của phía Mỹ.
Đồng thời yêu cầu Washington.
Cần có lời giải thích thích đáng cho vấn đề này.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia.
Cùng với sự hiện diện của Phó Tổng thống El Aissami.
Tổng thống Maduro cho rằng.
Việc Mỹ liệt ông Essami.
Vào danh sách trừng phạt là một hành vi đe dọa.
Đồng thời chỉ thị Bộ Ngoại giao.
Triệu đại diện của Mỹ tại nước này.
Trao công hàm phản đối.
Yêu cầu Washington rút lại những cáo buộc.
Nhằm vào ông Essami.
Bên cạnh đó, Tổng thống Maduro cho rằng.
Sẽ từng bước đáp trả động thái trên của Mỹ.
Nếu Washington không đưa ra lời giải thích phù hợp.
Trước đó, Bộ Tài chính của Mỹ đã liệt ông Essami.
Vào danh sách bị trừng phạt.
Theo đó phong tỏa mọi tài sản của ông Essami.
Tại Mỹ, cũng như cấm bất cứ công dân.
Hay công ty nào của Mỹ.
Quan hệ làm ăn với ông này.
Số tiền thuộc sở hữu của ông Essami.
Tại Mỹ sẽ bị phong tỏa lên tới 3 tỷ đô la.
Thưa quý vị, Văn phòng Công tố viên đặc biệt.
Của Hàn Quốc hôm nay cho biết.
Họ đã mở rộng điều tra cáo buộc.
Chống lại phó chủ tịch tập đoàn Samsung Electronics.
Trong khi vẫn tiếp tục xin lệnh bắt giữ ông này.
Tòa án Hàn Quốc cho biết.
Trong ngày mai sẽ tổ chức một buổi điều trần.
Để nghe ý kiến của các bên.
Trước khi quyết định có ra lệnh bắt giữ ông Lee hay không.
Ông Lee bị cáo buộc về những khoản chi trả.
Của Samsung dành cho người bạn thân.
Của Tổng thống Park Geun-hye.
Để đổi lấy sự ủng hộ của chính phủ.
Trong quá trình chuyển giao quyền lực tại tập đoàn.
Hôm 19 tháng 1, tòa án Seoul đã bác bỏ yêu cầu.
Bắt ông Lee với lý do không đủ bằng chứng.
Cho việc phải giữ ông này trong tù.
Ngày 13 tháng 2 vừa qua, các công tố viên đặc biệt.
Đã triệu tập ông Lee để thẩm vấn.
Đây là lần thứ hai ông bị triệu tập.
Sau lần đầu ông bị xét hỏi tới 20 tiếng liên tục.
Hồi tháng trước.
Sáng nay theo giờ địa phương.
Ấn Độ đã phóng thành công một tên lửa đẩy.
Mang theo 104 vệ tinh.
Phá vỡ kỷ lục 37 vệ tinh.
Trong một lần phóng của Nga vào năm 2015.
Tên lửa đẩy PSLV C 30.
Mang theo 104 vệ tinh.
Đã được phóng đi từ bãi phóng.
Ở Sriharikota, miền nam Ấn Độ.
Vào lúc 9 giờ 28 phút theo giờ địa phương.
Sau 28 phút, các vệ tinh.
Đã được đưa vào thành công vào quỹ đạo định sẵn.
Trong số các vệ tinh.
Đáng chú ý nhất có vệ tinh của Ấn Độ.
Quan sát trái đất với độ phân giải cao.
Nặng 714 kg.
Có 101 vệ tinh của nước ngoài.
Gồm 96 vệ tinh của Mỹ.
Và các nước Israel, Kazakhstan, Hà Lan.
Thụy Sĩ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đây là lần thứ.
Hai, Ấn Độ đưa thành công nhiều vệ tinh.
Vào quỹ đạo chỉ trong một lần phóng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.